Nhân kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, ngày 27 tháng 7 năm 1947, 27 tháng 7 năm 2017, tối ngày 14 tháng 7, đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ cùng đoàn công tác đã đến thăm và trao quà tặng các bà mẹ Việt Nam anh hùng ở tỉnh Quảng Trị.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã ân cần thăm hỏi và chúc sức khỏe các bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Đồng thời khẳng định Đảng, Nhà nước ta luôn luôn ghi nhớ công lao to lớn của các mẹ, các gia đình chính sách, thân nhân các liệt sĩ, người có công với cách mạng.
Đồng chí lưu ý các ngành, địa phương, đơn vị, tổ chức và người dân đặc biệt quan tâm đến các bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Các gia đình thương binh, gia đình liệt sĩ, người có công với nước thể hiện tốt đạo lý uống nước nhớ nguồn.
Đối với những người đã hy sinh xương máu, các anh hùng liệt sĩ đã ngã xuống vì độc lập dân tộc, thống nhất Tổ quốc.
Cùng ngày, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã cùng đoàn công tác và đông đảo các cựu chiến binh, tăng ni Phật tử.
Đã đến dâng hương, dâng hoa tại đài tưởng niệm bờ nam sông Thạch Hãn và thả hoa trên dòng sông Thạch Hãn.
Để tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ đã anh dũng chiến đấu và hy sinh trong chiến dịch bảo vệ thành cổ Quảng Trị 81 ngày đêm năm 1975.